Đồng trên các lĩnh vực, góp phần thúc đẩy công tác đối ngoại, phục vụ tốt nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội. Tiếp theo mời quý vị cùng điểm lại một số hoạt động nổi bật của Bộ Công an trong tuần vừa qua. Sáng ngày 12 tháng 12, tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đã trao quyết định thăng cấp bậc hàm từ Trung tướng lên Thượng tướng đối với đồng chí Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng khẳng định quyết định thăng cấp bậc hàm thượng tướng cho đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc thể hiện sự quan tâm, tin tưởng của Đảng, Nhà nước và ngành công an.
Đồng thời là vinh dự tự hào của tập thể Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và cá nhân Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc.
Chủ tịch nước mong muốn Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc tiếp tục phát huy tinh thần đoàn kết, thống nhất, trách nhiệm cùng tập thể Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Tích cực tham mưu với Đảng, Nhà nước, thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc, bảo vệ Đảng, Nhà nước, chế độ xã hội chủ nghĩa và cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.

Nguyên nhân được xác định, ba nạn nhân trong quá trình chế tạo pháo dẫn đến phát nổ.